Các chuyên gia y tế Nam Phi, nơi biến thể Omicron lần đầu tiên được xác định, bày tỏ hy vọng rằng sự gia tăng số lượng lớn số ca mắc COVID-19 trên khắp đất nước sẽ không dẫn đến gia tăng số ca nhập viện và tử vong. Thậm chí, một chuyên gia hàng đầu Nam Phi còn tin rằng biến thể Omicron có thể báo hiệu sự kết thúc của COVID-19. Các chính phủ trên khắp thế giới.
Thận trọng trước sự xuất hiện của Omicron. Nhiều quốc gia áp dụng lại các hạn chế về biên giới.
Trong khi chờ xem liệu số lượng lớn các đột biến của biến thể Omicron.
Có khiến nó trở nên nguy hiểm hơn các dạng biến thể COVID-19 trước đây hay không.
Rõ ràng thế giới đang lo lắng, nhưng có thể Omicron không độc hơn.
Hoặc có lẽ ít độc hơn so với các biến thể COVID-19 trước đó.
Theo tiến sĩ Richard Friedland, tổ chức điều hành mạng lưới y tế tư nhân lớn nhất Nam Phi.
Bao gồm hơn 50 bệnh viện.
Nam Phi đang ở giữa làn sóng COVID-19 thứ tư.
Trong 3 đợt trước, tỷ lệ lớn dương tính COVID-19 dẫn đến sự gia tăng đáng lo ngại.
Tương tự về số người nhập viện trên toàn mạng lưới của Netcare.
Lần này, Freeland nói, điều đó dường như không xảy ra.
Ông cho biết nếu trong làn sóng thứ hai và thứ ba, số lượng bệnh nhân nhập viện.
Tỷ lệ thuận với số lượng ca mắc, thì lần này điều đó không xảy ra.
Vì vậy, tôi thực sự nghĩ rằng trong cái rủi có cái may trong làn sóng thứ tư.
Và điều này có thể báo hiệu sự kết thúc của COVID-19.
Nó tự suy yếu đến mức dễ lây lan nhưng không gây ra bệnh nặng.
Điều này khiến cho chúng ta tin vào giả thuyết rằng trong tương lai COVID-19 sẽ tự diệt.